Ngày trôi qua, nhưng anh Phạm Hồng Đăng, chủ quán Đồng Quê ở thôn Diêm Trường, xã Xuân Bình, thị xã Sông Cầu, vẫn chưa hết bàng hoàng trước vụ việc xảy ra vào khoảng 23 giờ 30 phút đêm 30 Tết tại quán của anh. Lúc đó thì là em đang đi dọn vệ sinh về sau đây, đang quay về đằng sau đây thì.
Nghe tiếng rầm một cái thì cũng nghĩ là thanh niên này, tại vì hai hai sữa đây là không có cái cây lộn, không có sự đánh lộn, gây lộn không cãi lộn gì hết á, cũng nghĩ là sẽ quay xe thôi. Rồi tự nhiên thấy la lên thì lúc em cũng nghĩ cũng bình thường thôi, không nghĩ là có chuyện gì hết. Thế khoảng là 15 phút sau, 50 phút sau thì đó thì có mấy đứa nó đi tìm bạn nó, thì nó nghe nói có người chết ở trên kia.
Nạn nhân bị truy sát dẫn đến tử vong được xác định là anh Nguyễn Ngọc Vũ.
Sinh năm 1994, chú thôn Bình Thạnh, xã Xuân Bình.
Gây án xong, đối tượng bỏ trốn.
Ngay sau khi tiếp nhận vụ việc, công an thị xã Sông Cầu nhanh chóng phân công các lực lượng xuống hiện trường.
Tiến hành công tác khám nghiệm, điều tra truy xét với quyết tâm không để cho kẻ thù ác lẩn trốn.
Tôi đã trực tiếp chỉ đạo các lực lượng trong tổ điều tra án của.
Được phân công kịp thời có mặt tại hiện trường.
Và tôi là người trực tiếp chỉ đạo tại hiện trường để điều tra xác minh ban đầu.
Cũng như là đề ra các phương án để bảo vệ hiện trường.
Và rà soát xác minh lại tất cả các đối tượng có mặt ở trên trong quán.
Để rồi xác định cái đối tượng là cái thủ phạm gây ra cái vụ án giết người này.
Sau 2 giờ đồng hồ tích cực bám địa bàn.
Nắm tình hình, thu thập thông tin từ quần chúng nhân dân, chân dung của đối tượng đã được xác định.
Đó là Nguyễn Văn Út, sinh năm 1994, chú thôn Diêm Trường, xã Xuân Lộc, thị xã Sông Cầu.
Đối tượng nhanh chóng bị bắt giữ, phương tiện gây án của đối tượng cũng đã được thu giữ ngay trong đêm.
Trước cơ quan điều tra, đối tượng khai nhận trong lúc ăn nhậu tại quán Đồng Quê.
Đã nảy sinh mâu thuẫn với nhóm bạn của Nguyễn Ngọc Vũ.
Sau đó Út chạy xe về nhà lấy cây dao quay lại quán nhậu và truy sát anh Vũ.
Gây án xong, Út đem hung khí vứt xuống ruộng rồi về nhà lẩn trốn.
Nhưng đã bị cơ quan công an bắt giữ ngay sau đó.
Tạt acid rồi cắt gân chân của nạn nhân.
Đây là hành vi nhẫn tâm của đối tượng trong vụ việc xảy ra vào tối ngày 9 tháng 2.
Tức là ngày năm Tết Nguyên đán vừa qua.
Công an huyện Bình Sơn, tỉnh Quảng Ngãi cho biết là đang tiến hành điều tra vụ việc.
Trước đó vào tối ngày 9 tháng 2, anh Võ Duy Nghiêm, 26 tuổi, quê tại huyện Bình Sơn.
Đang định cư tại Canada, cùng bạn gái là Nguyễn Thị Ngọc Trâm, 26 tuổi, quốc tịch Canada.
Đang chở nhau đi trên một xe máy.
Khi đến khu vực bãi biển Khe Hai thuộc xã Bình Thạnh.
Thì đã bị hai đối tượng bịt mặt cùng đi trên một xe máy bất ngờ tạt acid vào người anh Nghiêm.
Hai đối tượng còn dùng dao cắt ba nhát vào khớp gối gân chân của nạn nhân.
Sau đó cả hai nhanh chân lên xe tẩu thoát.
Còn chị Trâm do ngồi sau nên đã bị acid văng trúng bỏng nhẹ.
Anh Nghiêm bị bỏng 80% cơ thể, acid ăn mòn giác mạc mắt.
Cũng với hành vi cố ý gây thương tích, Huỳnh Thanh Tuấn 37 tuổi.
Trú tại xã Lộc Hòa, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Đã bị công an tp Vĩnh Long ra quyết định khởi tố bị can và bắt tạm giam 4 tháng để điều tra làm rõ.
Do nghi ngờ Phạm Nhật Quang, 37 tuổi, trú tại phường 2 thành phố Vĩnh Long đã lấy trộm đồ của mình.
Nên Tuấn nhiều lần dùng điện thoại nhắn tin cho Quang.
Sau đó cả hai hẹn gặp nhau để giải quyết mâu thuẫn.
Vào sáng ngày 1 tháng 11 năm 2018 tại phường 1 thành phố Vĩnh Long.
Tuấn gặp Quang sau đó xảy ra cự cãi dẫn đến xô xát đánh nhau.
Tuấn đã lấy dao thủ sẵn trong người đâm trúng vùng bụng.
Rồi tiếp tục đâm năm nhát vào chân khiến anh Quang bị thương nặng.
Sau khi gây án, Tuấn đã nhanh chóng rời khỏi hiện trường.
Cho đến chiều cùng ngày, Tuấn đã đến cơ quan công an đầu thú và khai nhận toàn bộ hành vi phạm tội của mình. Qua giám định, tỷ lệ thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Bạc Liêu vừa bắt giữ khẩn cấp nhóm đối tượng đã cướp tài sản liên tỉnh.
Chuyên hoạt động vào ban đêm trên tuyến đường Quảng Lộ Phụng Hiệp.
Đoạn đi qua các tỉnh Cà Mau, Bạc Liêu, Sóc Trăng và Hậu Giang.
Hai đối tượng bị bắt giữ gồm Lê Văn Sơn sinh năm 1985, chú thị xã Giá Rai.
Và Nguyễn Thái Nguyên sinh năm 1995, chú huyện Mỹ Tú, tỉnh Sóc Trăng.
Tại cơ quan công an bước đầu.
Các đối tượng khai nhận đã cùng đồng bọn thực hiện hàng chục vụ phạm pháp hình sự.
Như trộm cắp tài sản, cướp tài sản, cướp giật tài sản trên địa bàn các tỉnh Bạc Liêu và các tỉnh lân cận.
Tiến hành khám xét nơi ở của các đối tượng.
Lực lượng công an thu giữ nhiều loại hung khí như dao, roi điện, 20 viên đạn và nhiều công cụ gây án khác.
Với hành vi trộm cắp tài sản, đối tượng Trương Văn Ly trú tại thành phố Tuy Hòa, tỉnh Phú Yên.
Đã bị công an thành phố Tuy Hòa khởi tố vụ án, khởi tố bị can và bắt tạm giam.
Đồng phạm với Ly còn có Trương Quốc Trường, Nguyễn Như Ân và Huỳnh Đức Tình.
Cùng chú tại thành phố Tuy Hòa cũng bị cơ quan công an cấm đi khỏi nơi cư trú.
Trước đó vào khoảng 1 giờ ngày 15 tháng 12 năm 2018.
Ly đã cùng với các đối tượng trên rủ nhau đi trộm cắp tài sản tại nhà anh Cao Minh Sơn, chú phường 9.
Tại đây các đối tượng đã dùng dụng cụ phá khóa đột nhập vào nhà lấy trộm.
Lấy trộm tài sản mang đi bán chia nhau.
Qua đấu tranh, các đối tượng khai nhận thì ngoài vụ trộm trên.
Cũng trong đêm ngày 15 tháng 12, các đối tượng còn thực hiện chót lọt 3 vụ trộm khác trên địa bàn thành phố Tuy Hòa.
Và được biết, đối tượng Trương Văn Ly từng có tiền án về tội trộm cắp tài sản.
Và hiện đang là một đối tượng nghiện ma túy.
Bảy đối tượng trong đó có Nguyễn Thị Em và Lâm Văn Thọ là chồng của em.
Cùng chú tại huyện Trảng Bàng là đối tượng cầm đầu.
Có hành vi tổ chức đánh bạc và đánh bạc.
Đã bị phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Tây Ninh tạm giữ hình sự.
Trước đó lúc 20 h ngày 13 tháng 2, tại ấp Phước Thuận, xã Phước Chỉ, huyện Trảng Bàng.
Lực lượng công an bắt quả tang 19 người đánh bài ăn thua bằng tiền.
Tăng vật thu giữ gồm 20 điện thoại di động, 13 xe máy, 53 bộ bài tay.
Gần 200 triệu đồng cùng nhiều tăng vật khác có liên quan.
Qua điều tra công an xác định, hàng ngày Thọ và em tổ chức đánh bạc.
Cho hàng chục người ở huyện Đức Huệ, huyện Đức Hòa, Long An.
và các huyện lân cận thuộc tỉnh Tây Ninh đánh bạc.
Sòng bạc này hoạt động từ khoảng 19 h đến sáng ngày hôm sau.
Để các con bạc yên tâm, vợ chồng Thọ thuê người làm nhiệm vụ canh đường.
Còn tại tỉnh Cà Mau, khoảng 13 giờ chiều qua ngày 14 tháng 2.
Lực lượng công an tỉnh Cà Mau đã bắt quả tang tại khu đất trống.
Thuộc ấp Bến Bào, xã Quách Phẩm Bắc, huyện Đầm Dơi.
Bảy đối tượng đang tham gia đá gà ăn tiền.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ vật chứng gồm 6 con gà.
Hai cặp cửa sắt, 7 triệu đồng cùng nhiều vật chứng khác có liên quan.
Hầu hết số đối tượng tham gia đều là người địa phương cùng các địa bàn giáp danh khác.
Hiện đối tượng và vật chứng đã được chuyển giao với cơ quan công an để tiếp tục xử lý.
Cứ sau kỳ nghỉ Tết Nguyên đán thì tình trạng đánh bạc ăn thua bằng tiền.
Lại diễn ra phức tạp hơn ở rất nhiều địa phương.
Nhất là ở những vùng nông thôn do nhiều người đi làm ăn xa về quê ăn Tết.
Từ tâm lý là đỏ đen vui xuân thì không ít người đã lún sâu vào tệ nạn cờ bạc.
Nắm rõ được thực trạng này, công an xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi.
Đã triển khai nhiều biện pháp phòng ngừa, góp phần làm trong sạch địa bàn.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình Công an Nhân dân tại Quảng Ngãi.
Thay vào những trò cờ bạc đỏ đen sát phạt nhau sau Tết như cách đây vài năm về trước.
Năm nay nhiều người dân ở gần Dinh Ông, xóm Cát thuộc thôn 4, xã Nghĩa Dũng, thành phố Quảng Ngãi.
Lại hội tụ hàn huyên với nhau bên tách cà phê.
Với họ, cờ bạc không còn là trò giải trí nữa mà chỉ phát sinh nhiều tệ nạn.
Gây ảnh hưởng xấu đến an ninh trật tự và môi trường sống đối với các em học sinh. Nói chung là.
Thì ở đây thì cũng vui xuân rồi chúc Tết cà phê cà pháo rồi gặp mẹ cây cũng ta bắt bạc mừng với nhau vậy thôi chứ đâu có bờ bạc gì đâu. Sau hơn 3 năm nay thì nói chung là cũng quá dộm, dộm dộm nhiều luôn á. Tình trạng tổ chức đánh bạc và đánh bạc trên địa bàn xã Nghĩa Dũng.
Thành phố Quảng Ngãi trong dịp trước, trong và sau.
Tết Nguyên đán Kỷ Hợi đã tạm lắng.
Lực lượng công an xã thường xuyên gặp gỡ trao đổi thông tin, nhắc nhở chủ quán cà phê.
Chấp hành nghiêm chủ trương, đường lối của Đảng, chính sách pháp luật của nhà nước.
Không để tội phạm lợi dụng hoạt động.
Cùng thời điểm này năm 2018, công an xã Nghĩa Dũng đẩy đuổi gần chục tụ điểm đánh bạc.
Nhưng tình trạng này đã giảm hẳn trong năm nay.
Trong Tết và sau Tết cũng có một số khách ở Sài Gòn rồi về đánh rỗi.
Cũng muốn giao lưu quán bợt nhưng mà chủ quán đặc biệt là không cho để phục vụ khách uống cà phê.
Đã gọi mời các chủ quán cà phê giải khát để cam kết đảm bảo an ninh trật tự.
Không để xảy ra tình trạng đánh bạc.
Song song với đó thì công an xã cũng thường xuyên tuyên truyền phổ biến pháp luật.
Đến nhân dân trên đài phát thanh xã cũng như là các cái buổi họp khu dân cư.
Đồng thời tiến hành gọi mời các đối tượng nổi.
Các đối tượng hình sự để cam kết không vi phạm pháp luật.
Và cam đoan không tham gia đánh bạc dưới mọi hình thức.
Thực hiện chỉ đạo của trưởng công an thành phố Quảng Ngãi về kiên quyết tấn công chấn áp các loại tội phạm.
Công an xã Nghĩa Dũng đã chủ động xây dựng nhiều kế hoạch, tham mưu chính quyền địa phương.
Trong đó đẩy mạnh công tác phối hợp phòng ngừa.
Nhờ đó tình hình an ninh trật tự ổn định, trong đó tệ nạn và tội phạm cờ bạc đã được kiềm chế hẳn, tạo điều kiện thuận lợi cho phát triển kinh tế xã hội của địa phương ngay từ đầu năm mới Kỷ Hợi 2019. Vào ngày 14 tháng 2, tức là ngày mùng 10 tháng Giêng năm Kỷ Hợi, tại sân lễ trường Yên Tử thuộc Trung tâm Văn hóa Trúc Lâm Yên Tử, xã Thượng Yên Công, thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã diễn ra lễ khai hội Xuân Yên Tử năm 2019. Và để đảm bảo tốt công tác an ninh trật tự cho lễ hội Yên Tử, lực lượng công an thành phố Uông Bí, tỉnh Quảng Ninh đã huy động tối đa lực lượng, phối hợp chặt chẽ với các đơn vị nghiệp vụ có liên quan.

Công tác đảm bảo an ninh trật tự được duy trì tốt, chưa xảy ra các vụ việc liên quan đến an ninh trật tự. Ngoài ra, các lực lượng chức năng cũng đã đi kiểm tra, rà soát tập huấn cho các nhà hàng.